Tại trụ sở tỉnh ủy Hậu Giang, đoàn kiểm tra của Ủy ban Kiểm tra Trung ương do đồng chí Nguyễn Thanh Sơn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban làm trưởng đoàn, đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy.
Và các cơ quan liên quan của tỉnh Hậu Giang.
Đoàn kiểm tra đã công bố quyết định số 355 ngày 9 tháng 9 năm 2016 của Ban Bí thư về việc thi hành kỷ luật.
Ông Trịnh Xuân Thanh, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hậu Giang.
Nhiệm kỳ 2011-2016 bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Do ông Trịnh Xuân Thanh không có mặt nên đại diện Chi bộ 3, Đảng bộ Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Nơi ông Trịnh Xuân Thanh sinh hoạt nhận quyết định.
Theo quyết định số 355, vi phạm của ông Trịnh Xuân Thanh là nghiêm trọng, không đủ tư cách đảng viên.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật ông Trịnh Xuân Thanh.
trịnh xuân thanh tỉnh ủy viên phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Kết quả 100% ủy viên Ban Bí thư Trung ương Đảng đã bỏ phiếu thống nhất quyết định kỷ luật.
Đối với hình thức khai trừ Đảng với tỉnh ủy viên Hậu Giang Trịnh Xuân Thanh.